Cho đến 22 giờ đêm ngày hôm qua, bệnh viện vẫn còn 2 ca tương đối nặng có biểu hiện viêm ruột và đang được chữa trị.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 8, Đoàn ăn cơm ở một nhà hàng nổi tiếng trên đường Nguyễn Tri Phương và có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.